Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế tp Hcm sau thông tin báo chí phản ánh về tình trạng giao bán thuốc điều trị COVID-19 tại địa phương này.
Ngày 7 tháng 12, Cục Quản lý Dược có công văn gửi Sở Y tế tp Hồ Chí Minh về việc tăng cường kiểm tra, xác minh việc mua bán thuốc điều trị COVID-19 đang thử nghiệm lâm sàng, thuốc chưa được cấp phép lưu hành trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Theo văn bản này, một báo điện tử có bài viết với nhan đề "Giá bán thuốc chữa COVID-19 tràn lan ở Sài Gòn", phản ánh việc lợi dụng tâm lý lo lắng và nhu cầu dự trữ thuốc điều trị COVID và tình trạng thiếu hụt túi thuốc C, gói thuốc được cấp cho bệnh nhân COVID-19 có chứa thuốc Molnupiravir.
Một số đối tượng trên địa bàn đã giao bán trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến các loại thuốc điều trị COVID-19 có dược chất Molnupiravir hoặc thuốc nước ngoài có chứa dược chất Molnupiravir, Favipiravir chưa được cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Theo Cục Quản lý Dược, việc mua bán, sử dụng các loại thuốc không được phép lưu hành trên thị trường là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân, giảm hiệu quả phòng chống dịch và nguy cơ thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược năm 2016 và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trong thử nghiệm, lưu hành thuốc điều trị COVID-19, Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thanh tra Sở Y tế phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn khẩn trương kiểm tra việc phân phối, cấp phát sử dụng thuốc điều trị Molnupiravir đang được thử nghiệm lâm sàng tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Xử lý theo thẩm quyền hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tránh thất thoát, thẩm lậu thuốc ra ngoài thị trường.
Trường hợp phát hiện có dấu hiệu hình sự, chuyển ngay hồ sơ cho cơ quan có thẩm quyền để xử lý theo quy định.
Đồng thời, tham mưu cấp có thẩm quyền phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố như Ban chỉ đạo 389 thành phố, Công an thành phố và các cơ quan chức năng khác kiểm tra, xác minh việc đăng tải các thông tin liên quan đến mua, bán điều trị thuốc COVID-19 đang thử nghiệm lâm sàng và thuốc không có nguồn gốc, xuất xứ thông qua mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác, xử lý nghiêm để răn đe các trường hợp vi phạm.
Thành phố Hồ Chí Minh quyết kéo giảm tỷ lệ tử vong vì COVID-19.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Sở Y tế tp Hcm ra soát, kiểm tra tình trạng thiếu hụt túi thuốc C tại các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nếu có tình trạng thiếu hụt, Sở Y tế chủ động có giải pháp giải quyết tình trạng thiếu hụt để kịp thời cung ứng đầy đủ thuốc điều trị cho bệnh nhân F.
Ghi nhận những tuần gần đây, F0 tử vong tại hầu hết các bệnh viện, trung tâm hồi sức tích cực và đang có xu hướng tăng, số bệnh nhân nhập viện cũng tăng trở lại.
Sở Y tế tp hcm vẫn tập trung vào chiến lược điều trị f tại bệnh viện, đồng thời quản lý f nhẹ, không triệu chứng tại nhà.
Về việc tiêm vaccine liều bổ sung, Sở đang trình kế hoạch với dự kiến sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Đối với liều nhắc lại sẽ được tiêm cách mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Nhóm được ưu tiên là người bệnh nền, người từ 50 tuổi trở lên và lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Theo hướng dẫn, sau khi khai báo thông tin với trạm y tế, người F cách ly tại nhà sẽ được cấp phát gói thuốc A gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng.
Nếu có triệu chứng nhẹ, người F sẽ được nhân viên y tế đánh giá tình trạng sức khỏe, được ký cam kết và cấp phát thuốc kháng virus gói C khi có chỉ định dùng thuốc.
Cụ thể, túi thuốc phát cho F đang điều trị tại nhà sẽ bao gồm 3 gói A, B, C và sử dụng tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân.
Trong đó, gói thuốc A là những thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng.
Thuốc hạ sốt sẽ được dùng khi người bệnh sốt trên 38,5 độ C, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ nếu vẫn còn sốt.
Các loại vitamin uống ngày hai lần, mỗi lần một viên, gói thuốc này dùng trong 7 ngày.
Gói thuốc B bao gồm các loại thuốc kháng viêm có chứa cortico và thuốc chống đông, đủ dùng trong 3 ngày.
Đây là những loại thuốc đặc trị phải có ý kiến chỉ định của bác sĩ.
Đối với thuốc ở gói B, người bệnh cần lưu ý chỉ sử dụng trong một số tình huống đặc biệt.
Có triệu chứng sớm hơn của suy hô hấp như cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 phút mỗi lần, 1 phút hoặc đo SPO2 dưới 95.
Nếu chưa liên hệ được bác sĩ, người bệnh có thể tự uống thuốc kháng viêm và uống thuốc chống đông.
nhưng không quá 3 ngày. Trong thời gian này, người bệnh cần tiếp tục liên hệ bác sĩ để được hỗ trợ.
Cuối cùng là gói thuốc C.
Đây là thuốc kháng virus đang ở trong giai đoạn thử nghiệm trong chương trình nghiên cứu của Bộ Y tế.
Thuốc hiện chưa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Thuốc đã được thử nghiệm lâm sàng tại Bệnh viện Thống nhất và đã cho những kết quả khả quan.
Trong chương trình cấp thuốc cho f điều trị tại nhà, gói thuốc C được sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Thêm vào túi thuốc dành cho f điều trị tại nhà và phải có những điều kiện khi sử dụng thuốc.
Người bệnh cần phải ký phiếu chấp thuận tham gia chương trình sử dụng thuốc.
Có kiểm soát tại cộng đồng do người mắc covid mười chín nhẹ trước khi được cấp phát và sử dụng.
Đây là thuốc kháng virus được chỉ định đối với trường hợp f có triệu chứng nhẹ.
Thuốc này được Bộ Y tế cung cấp trong chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát.
Gói thuốc C chỉ dành cho F đã có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Dương tính sau khi xét nghiệm test nhanh hoặc test rt pcr.
Có triệu chứng nhẹ, thể hiện qua nhịp thở dưới 20 phút trên một lần.
Nồng độ SpO2 cao hơn hoặc bằng.

Có lượng thuốc đủ dùng trong 5 ngày.
Mỗi ngày uống 4 viên, chia làm hai lần, mỗi lần hai viên.
Theo các nghiên cứu, bệnh nhân sẽ có sự cải thiện rõ rệt giảm tải lượng virus.
Ở bệnh nhân mắc covid mười chín vừa và nhẹ sau 5 ngày điều trị.
Nhờ đó giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi 20 lần trên một phút hoặc đo SPO2 bé hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để được tư vấn hỗ trợ.
Nếu có chỉ định nhập viện sẽ cho sử dụng một liều duy nhất trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính.
Nên gọi điện đến trạm y tế phường, xã, thị trấn hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận.
Đánh giá tình trạng chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời.
Khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý, bảo vệ.
Đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Ngoài thuốc điều trị covid mười chín tại nhà được cấp.
F cần chuẩn bị các thuốc điều trị bệnh nền, tăng huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, hen phế quản đã sử dụng trong một tháng.
F khi cách ly tại nhà nên giữ tâm lý thoải mái.
Khi gặp khó khăn, liên hệ nhân viên y tế để được tư vấn từ xa.
F tự theo dõi sức khỏe, đo thân nhiệt, đếm nhịp thở.
Đo SPO2 ít nhất hai lần trên một ngày.
Rửa mũi, xúc họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Thường xuyên tập thở, vận động nâng cao sức khỏe.
Cạnh đó cần uống đủ nước hoặc nhiều hơn nếu sốt, tiêu chảy.
Không bỏ bữa, ăn uống đủ chất, tăng cường dinh dưỡng, trái cây tươi, rau xanh.
Khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần hoặc khi có triệu chứng bất thường.
Qua ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Nơi cách ly phải thông thoáng.
Không sử dụng máy lạnh trung tâm.
Thường xuyên làm vệ sinh các bề mặt, vật dụng, nhà vệ sinh, sát khuẩn tay.
Khử khuẩn các vật dụng và bề mặt tiếp xúc như mặt bàn, tay nắm cửa, bồn cầu, lavabo.
Phân loại chất thải đúng quy định.
Có số điện thoại của nhân viên y tế của cơ sở đang quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để liên hệ khi cần tư vấn, hỗ trợ tổng đài 1022 hoặc tổ phản ứng nhanh phường, xã, thị trấn, quận, huyện.
F không tự ý rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không sử dụng chung vật dụng với người khác.
Không ăn uống cùng với người khác.
Không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật nuôi.
Trường hợp cần có người chăm sóc.
Người chăm sóc phải đeo khẩu trang.
Kính chắn giọt bắn.
Vệ sinh tay trước khi và sau chăm sóc.